Nhằm kiềm chế giảm tối đa các vụ chống người thi hành công vụ, Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 39 về tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về chống người thi hành công vụ.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về chống người thi hành công vụ xảy ra rất phức tạp ở nhiều địa phương, trong hoạt động công vụ của nhiều ngành.
Nhất là trong hoạt động chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, thi hành án, thanh tra kiểm lâm, quản lý thị trường, y tế, báo chí.
Do đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương kết hợp nhiều biện pháp để tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục cho nhân dân về chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật về chế tài xử lý đối với hành vi chống người thi hành công vụ, quyền nghĩa vụ của công dân và chức năng nhiệm vụ, quyền hạn của các lực lượng thực thi công vụ.
Qua đó nâng cao nhận thức trách nhiệm, nghĩa vụ của người dân trong việc tuân thủ, giám sát, ủng hộ giúp đỡ các lực lượng thi hành công vụ, hoàn thành tốt nhiệm vụ, toàn dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tạo dư luận xã hội lên án và đấu tranh mạnh mẽ với các hành vi chống người thi hành công vụ, bảo đảm pháp luật được thực thi nghiêm minh.